Ô tô của thế giới. Từ Thái Lan, Indonesia, Malaysia tới Việt Nam hay Philippines, tất cả đang nỗ lực xây dựng ngành công nghiệp ô tô của riêng mình, đồng thời góp phần quan trọng vào một thị trường và cơ sở sản xuất chung của cộng đồng ASEAN.
Nhưng một trung tâm sản xuất ô tô của ASEAN cũng có nghĩa là cần xây dựng những bộ tiêu chuẩn kỹ thuật thống nhất cho tất cả các quốc gia trong khu vực.
Với sự chung tay góp sức của 10 nước thành viên, ASEAN hy vọng sẽ trở thành thị trường ô tô lớn thứ 6 trên thế giới vào năm 2015.
Tuy nhiên, điều kiện cần là tiềm năng thì đã có, nhưng để tiến tới thống nhất thành một thị trường chung thì điều kiện đủ là các nhà lãnh đạo ASEAN cần phải thống nhất trong lộ trình tiến tới hài hòa hóa tiêu chuẩn cho ngành công nghiệp ô tô của khu vực.
Cộng đồng kinh tế ASEAN AEC thành lập sẽ tác động tích cực tới nhiều lĩnh vực, trong đó có ngành công nghiệp ô tô.
Tuy nhiên, để tiến tới thống nhất các tiêu chuẩn chung cho ngành này, cần thực hiện cơ chế kiểm định một cửa.
Tức là cần phải dỡ bỏ một số những rào cản phi thuế quan ở các nước thành viên ASEAN. Sự hình thành cộng đồng kinh tế ASEAN sẽ tác động tích cực đến ngành công nghiệp ô tô khu vực, giúp tăng cường cạnh tranh và đẩy mạnh sáng tạo. Kebijakan politik dari mereka. Meskipun saya melihat bahwa ini
Tuy nhiên, cũng như các ngành khác, các rào cản phi thuế quan hiện vẫn là một thách thức.
Ngành ô tô được nhận định là chậm hơn các ngành khác trong việc dỡ bỏ.
với hơn bảy mươi ô tô và phụ tùng nhập khẩu hiện đang phải gánh chịu các rào cản này ở indonesia malaysia philippines singapore và thái lan
Tôm nhập khẩu hiện đang phải gánh chịu các rào cản này ở Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore và Thái Lan.
Phổ biến nhất là rào cản kỹ thuật đối với thương mại và kiểm soát số lượng, ảnh hưởng đến 25% tăng trưởng của ngành ô tô trong khu vực.
Theo nghiên cứu, trong khi thuế nhập khẩu ô tô trong ASEAN đã giảm mạnh.
Vẫn có tới 190 biện pháp phi thuế quan được áp dụng tại các thành viên trong giai đoạn 2009.
Gây trở ngại đáng kể đối với sự phát triển kinh tế của khu vực.
Để tiến tới khắc phục tình trạng này, ASEAN đang thảo luận về thiết lập thỏa thuận công nhận lẫn nhau đối với linh kiện ô tô.
Mục tiêu chính của thỏa thuận này là nhằm bảo đảm một khi chất lượng một sản phẩm linh kiện ô tô đã trải qua kiểm định của Ủy ban Tư vấn ASEAN về tiêu chuẩn và chất lượng.
Thì sản phẩm đó có thể được nhập vào bất kỳ thành viên ASEAN nào mà không cần phải kiểm tra lại.
Nếu thỏa thuận công nhận lẫn nhau được áp dụng thành công, nhà sản xuất ở tất cả các nước ASEAN sẽ dễ dàng hơn và ít tốn kém hơn trong việc xuất khẩu sản phẩm phụ tùng ô tô sang các thành viên khác.
Điều này sẽ đóng góp rất lớn cho cộng đồng kinh tế ASEAN.
Bên cạnh đó, các nghiên cứu đánh giá việc dỡ bỏ những biện pháp phi thuế quan trong ngành ô tô ở ASEAN sẽ tạo ra 500.000 việc làm mới, đồng thời góp phần tăng trưởng kinh tế.
Có thể thấy rằng nếu được thông qua vào cuối năm nay, thỏa thuận công nhận lẫn nhau sẽ là bước đi căn bản để 10 nước thành viên ASEAN thiết lập nền móng cho tiêu chuẩn chung khu vực, tạo nên một thị trường sản xuất chung và lưu chuyển thương mại tự do nội khối.
ASEAN được hy vọng sẽ trở thành thị trường ô tô lớn thứ 6 trên thế giới.
Vào năm 2018, với dự kiến doanh số bán hàng trong khu vực sẽ tăng gấp đôi lên gần 4,7 triệu xe.
Do đó, 10 nước thành viên ASEAN cần nỗ lực tiếp tục tạo thuận lợi để thu hút đáng kể dòng vốn đầu tư vào thị trường này.
Hài hòa hóa tiêu chuẩn và quy định chung lúc này được xem là một bước đi hết sức cần thiết cho sự thành công của cộng đồng kinh tế ASEAN AEC kể từ sau khi ra đời hồi cuối năm ngoái.
Chỉ khi nào có một sự hài hòa như vậy mới có thể tạo ra một khu vực thống nhất mang tính chất một cơ sở sản xuất cũng như thị trường duy nhất.
Và khi đó, lưu chuyển thương mại hàng hóa trong nội khối mới được bảo đảm.
Philippines là một trong những nước đi đầu trong khối ASEAN đang khẳng định vai trò là một trong những trung tâm sản xuất ô tô của khu vực.
Dù vẫn còn đứng sau những nước như Thái Lan, Indonesia và Malaysia, Bộ Thương mại và Công nghiệp Philippines đã đưa ra các chương trình chiến lược phục hồi toàn diện ngành công nghiệp ô tô.
Trong một cách tiếp cận mới, với những ưu đãi tập trung vào lĩnh vực sản xuất phụ tùng, linh.
Chúng tôi đưa ra các chương trình chiến lược phục hồi toàn diện ngành công nghiệp ô tô trong một cách tiếp cận mới.
Chiến lược được đưa ra ở đây là một khi các công đoạn sản xuất ban đầu được thực hiện, thì theo một cách tự nhiên, các ngành công nghiệp cung cấp linh kiện phụ tùng sẽ đáp ứng theo, hoặc những hãng ô tô nhập khẩu sẽ muốn ở lại.
Từ kinh nghiệm của Philippines, các chuyên gia rút ra những khuyến nghị chính cho việc hài hòa hóa tiêu chuẩn ngành công nghiệp ô tô ASEAN như sau.
ASEAN cần thông qua các quy định của UNECE cho các sản phẩm ô tô và làm việc chặt chẽ với tất cả các nước thành viên trong khu vực để sắp xếp 19 tiêu chuẩn UNECE.
Mục tiêu là đạt được một chế độ pháp lý duy nhất trong ASEAN với việc thực hiện thủ tục kiểm tra giống nhau bằng cách sử dụng phương pháp đo lường tương tự, thống nhất một tiêu chuẩn và quy định áp dụng.
ASEAN cần tạo ra một cơ chế quản lý duy nhất cho quá trình thỏa thuận công nhận lẫn nhau để cải thiện thời gian và chi phí hiệu quả.
Các nước thành viên cần chấp nhận và ủng hộ mạnh mẽ các báo cáo kiểm tra của cơ quan nước ngoài có uy tín, chấp nhận sự sắp xếp theo tiêu chuẩn chung để tạo thuận lợi cho xuất khẩu.
Ngành ô tô nên được hài hòa hóa các tiêu chuẩn về thủ tục thực hiện liên quan đến các quy tắc nội khối.
Được áp dụng như một phần của quá trình thông qua thỏa thuận công nhận lẫn nhau, tiến tới mục tiêu ASEAN trở thành một trung tâm sản xuất thống nhất.
Để thực hiện hội nhập AEC và cho phép sự luân chuyển thương mại tự do, ASEAN sẽ phải thực hiện tiêu chuẩn khí thải và chất lượng nhiên liệu nghiêm ngặt hơn và hài hòa các tiêu chuẩn trên toàn khu vực.
Một lộ trình cụ thể được đề ra sẽ phải có sự chung tay nỗ lực từ các nhà sản xuất ô tô và các công ty xăng dầu.
Các nước thành viên ASEAN cần thúc đẩy càng sớm càng tốt tại mỗi nước chương trình đánh thuế khí phát thải dựa trên các đặc tính và thông số kỹ thuật trung bình của các loại phương tiện.
Theo đó, loại xe nào có lượng CO2 trong lượng khí thải phát ra thấp sẽ nhận được ưu đãi về thuế và ngược lại, xe nào có lượng CO2 thải ra cao sẽ phải chịu mức thuế cao hơn. Memiliki 4 pabrik kelas dunia yang terletak di Jakarta Utara dan Karawang. Pabrik Toyota Sunter 1.
Kami telah memiliki 4 pabrik kelas dunia yang terletak di Jakarta Utara dan Karawang. Với những lợi thế sẵn có, ASEAN cần tập trung đào tạo ra một lực lượng lớn lao động có tay nghề cao và sẵn sàng đáp ứng được nhu cầu việc làm ngay trong khu vực.
Ngoài việc phục vụ các thị trường nội khối, ASEAN cũng bước đầu suy tính đến vai trò lớn hơn là cung cấp cho thế giới các loại ô tô và phụ tùng đi kèm.
Tham vọng này là hoàn toàn có cơ sở khi mà một số nước thành viên như Thái Lan, Indonesia, Malaysia đã tạo nên những thế mạnh về lắp ráp ô tô và ngành công nghiệp phụ trợ. Pabrik Toyota Sunter 2 merupakan pabrik yang menghasilkan produk
Sản xuất ra một số loại sản phẩm nhất định cạnh tranh trên thị trường thế giới.
Nhưng trước mắt, ASEAN cần hơn bao giờ hết một tiêu chuẩn thống nhất và được hài hòa hóa các định nghĩa cơ bản nhằm gắn kết sức mạnh bên trong khu vực.
Trong tiến trình hội nhập khu vực sâu rộng như hiện nay, thì việc nâng cao nhận thức về sự cần thiết của việc hài hòa các quy định kỹ thuật và công nhận lẫn nhau về giấy chứng nhận xe cơ giới đối với ngành công nghiệp ô tô Việt Nam là hết sức cần thiết.
Bởi việc hài hòa các tiêu chuẩn kỹ thuật xe cơ giới đã thành xu thế của các nước trên thế giới từ nhiều năm nay. Riêng đối với Việt Nam, từ sau khi cộng đồng kinh tế ASEAN AEC thành lập thì điều này càng cần thiết hơn nữa.
Trong lĩnh vực xe cơ giới thì Việt Nam là một thành viên tích cực tham gia các cuộc họp cao cấp cũng như các cuộc họp của các nhóm công tác ASEAN như nhóm công tác sản phẩm xe cơ giới APWG trực thuộc Ủy ban tư vấn về tiêu chuẩn và chất lượng ASEAN.
Cục Đăng kiểm Việt Nam trực thuộc Bộ Giao thông Vận tải là đơn vị được giao trách nhiệm đầu mối tham gia các diễn đàn và các cuộc nhóm họp, đàm phán cấp cao liên quan đến thỏa thuận công nhận lẫn nhau về lĩnh vực xe cơ giới trong và ngoài nước, trong đó có khối ASEAN.
Đại diện Cục Đăng kiểm Việt Nam khẳng định, tiến tới hài hòa tiêu chuẩn xe cơ giới khu vực sẽ mang lại cho Việt Nam rất nhiều thuận lợi.
Cái thỏa thuận nó chủ yếu là mang lại thuận lợi và có một chút liên quan đến cái lợi thế cạnh tranh.
Ích chính vẫn là thuận lợi. Thuận lợi mà một cái thuận lợi lớn nhất ở đây chúng ta có thể nhìn thấy là tránh cái việc thực hiện những công việc trùng lặp của các nước lẫn nhau.
Chúng tôi nhìn thấy là lợi là nhiều, chứ còn cái không lợi là chủ yếu là nó một chút nó tạo ra cái năng lực cạnh tranh thì liên quan trực tiếp đến cái năng lực về kiểm tra thử nghiệm.
Với hàng chục các diễn đàn, nhóm họp các cấp đã và đang diễn ra, đại diện Cục Đăng kiểm Việt Nam cũng khẳng định lộ trình tiến tới hài hòa hóa tiêu chuẩn xe cơ giới ASEAN còn rất dài.
Và nhiều việc cần phải làm ở phía trước với những khó khăn cần khắc phục trong thời gian tới.
Những cái khó khăn đây thì cũng đồng thời được hiểu đó là những cái nhiệm vụ mà chúng ta cần tăng cường trong thời gian tới để tăng năng lực cạnh tranh.
Nó tập trung vào hai cái nội dung chính, tức là tăng cường về năng lực kiểm tra thực nghiệm, và thứ hai tăng cường về năng lực cái đội ngũ cán bộ làm quản lý cũng như cán bộ thực hiện về công tác kiểm tra thử nghiệm.
Tuy nhiên, lợi ích và xu hướng phát triển của mỗi quốc gia cũng góp phần khiến tiến trình hài hòa các tiêu chuẩn.
Của các nước ASEAN còn chưa tiến tới được thống nhất trong tương lai gần.
Tuy nhiên cái hiệp định này thì nó cũng rất là mở và nó đưa theo lộ trình để cho các nước đều tham gia được.
tại vì asean xây dựng trên cơ sở là nồng thuận của mười nước thì mọi cái lợi ích hay cái trách nhiệm này đều liên quan đến từng nước
Thì mọi cái lợi ích hay cái trách nhiệm.

Đến từng nước. Cuộc chơi của ASEAN là đồng thuận của 10 nước, chỉ cần một nước chưa ký kết, có thể ký rồi lại còn chưa phê duyệt nữa. Nếu một nước nào đó là phản đối thì cái cuộc chơi này là phải kéo dài ra.
Thỏa thuận công nhận lẫn nhau là một trong những công cụ được sử dụng để dỡ bỏ các rào cản phi thuế quan trong thương mại.
Để tạo ra những dòng chảy thương mại tự do trong khu vực cộng đồng ASEAN.
Qua đó đối tượng trực tiếp được hưởng lợi chính là ngành công nghiệp ô tô khu vực ASEAN.
Trong đó có Việt Nam, và gián tiếp sẽ tạo thuận lợi thương mại cho công dân ASEAN.
Thiết nghĩ trong tương lai, những khó khăn này cần có sự chung tay góp sức của mỗi nước ASEAN.
Trong đó có Việt Nam, để tiến tới một thị trường chung thống nhất.
Ngày 13 tháng 8, lễ hội ẩm thực ASEAN lần thứ 17 đã khai mạc tại quảng trường Tam Đăng.
Khu hành chính đặc biệt Macau, Trung Quốc.
Phát biểu tại lễ khai mạc, đại diện Cục Du lịch Macau, ông Lưu Nghệ Lương đánh giá ẩm thực và văn hóa của các nước ASEAN.
Đã góp phần làm phong phú đời sống tinh thần của người dân Macau, góp phần thúc đẩy và phát triển du lịch tại thành phố này.
Lễ hội ẩm thực ASEAN là cơ hội để người dân các nước ASEAN giao lưu, tăng cường tình đoàn kết.
Góp phần cùng nhau xây dựng cộng đồng chung ASEAN ngày càng phồn vinh, thịnh vượng.
Qua đó thúc đẩy hơn nữa sự gắn kết giữa ASEAN với Macau nói riêng và giữa ASEAN với Trung Quốc nói chung.
Các chuyên gia lữ hành tại khu vực vùng vịnh vừa đánh giá, với lợi thế có các khu du lịch biển đẹp, phong phú, khí hậu thuận lợi và người dân mến khách.
Đông Nam Á đang trở thành điểm đến hấp dẫn đối với du khách từ các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE nói riêng và vùng vịnh nói chung.
Theo các chuyên gia lữ hành khu vực vùng vịnh, nhu cầu đi du lịch của người dân các nước thuộc Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC.
Tới các quốc gia châu Á như Thái Lan, Malaysia, Philippines, Singapore và Sri Lanka ngày một gia tăng.
Ngoài ra, nhiều du khách từ Pakistan, Ấn Độ, Syria và Ả Rập Xê Út cũng muốn khám phá các điểm đến ở châu Á nói chung và Đông Nam Á nói riêng.
Ước tính những năm gần đây, lượng du khách từ vùng Vịnh đến Đông Nam Á đã tăng khoảng 12% mỗi năm.
Trong chương trình Điểm đến tuần này của chúng tôi, mời quý vị và các bạn ghé thăm quần đảo thơ mộng Gili của Indonesia.
Đến với quần đảo Gili, du khách sẽ có dịp đắm mình trong làn gió biển mát lành và tận mắt chiêm ngưỡng hệ động thực vật phong phú qua từng năm tháng.
Một cảm giác thanh bình, không gian tĩnh lặng, khí trời trong lành mát mẻ, bên tai văng vẳng tiếng rì rào như tâm tình của biển khơi.
Là tất cả những gì chúng ta có thể cảm nhận khi đặt chân đến quần đảo Gili thơ mộng.
Nằm ở eo biển Lombok.
Cách trung tâm Bali khoảng 35 km về phía tây, quần đảo Gili, Indonesia được mệnh danh là thiên đường biển đảo độc đáo nhất ở khu vực châu Á.
Nơi đây được bao phủ bởi những bờ biển có vẻ đẹp hoàn hảo với làn nước trong xanh, mát lành, các rạn san hô tuyệt mỹ.
Ba hòn đảo tạo nên quần đảo Gili là Gili Trawangan, Gili Meno và Gili Air.
Mặc dù chúng rất gần nhau, nhưng mỗi đảo đã phát triển nét riêng của mình.
Gili Air là hòn đảo gần với đất liền nhất.
Những hàng cọ quyến rũ che phủ khắp đảo. Đây cũng là nơi lý tưởng để ngắm hoàng hôn và mặt trời mọc đẹp nhất.
Đảo Gili Meno nằm giữa hai đảo còn lại.
Biển ở đây sở hữu một màu xanh trong tuyệt đẹp với đường chân trời trải dài vô tận.
Gili Trawangan là hòn đảo xa đất liền nhất nhưng lại thu hút nhiều du khách nhất.
Đây là nơi thường xuyên tổ chức các bữa tiệc biển, tiệc ngoài trời đầy lôi cuốn, hấp dẫn.
Quần đảo Gili có gần 20 điểm bơi lặn nổi tiếng thế giới, nhiều dạng san hô phong phú và hệ động vật biển hoang dã đa dạng như rùa, cá mập, cá đuối, cá vẹt, san hô trắng.
Không chỉ riêng bơi lặn, du khách có thể lướt sóng ở vùng biển phía nam đảo Gili Trawangan hoặc tản bộ dọc các bờ biển, tắm nắng dưới ánh mặt trời và tận hưởng làn gió mát rượi của xứ đảo.
Bên cạnh đó, bạn sẽ tìm thấy những túp lều dành làm quán cà phê nhỏ, khu nghỉ dưỡng cho khách du lịch và người dân địa phương ở trong các thị trấn của Trawangan.
Không một chiếc xe cơ giới nào được phép đi lại tại đây.
Thay vào đó, mọi người sẽ sử dụng xe đạp, hoặc lãng mạn hơn là sử dụng xe ngựa Sidomo làm phương tiện di chuyển.
Hãy gạt bỏ những vui buồn trong cuộc sống, những ồn ào hối hả nơi thành thị, để rồi quay về với chốn thanh bình, được hít hà không khí trong lành, vừa nhâm nhi cốc hoa quả, vừa ngắm đường chân trời xa tít tắp và lắng nghe âm thanh của tiếng nhạc hòa lẫn vào từng đợt sóng vỗ nhẹ nhàng.